Cần thêm các kết quả xét nghiệm nữa với nhóm đối tượng này để Singapore chính thức ghi nhận số liệu.
Nhưng số ca mắc covid mười chín không được phát hiện trước đây có thể còn cao hơn.
Vì nhà chức trách vẫn đang chờ các kết quả xét nghiệm kháng thể thực hiện với khoảng 65.000 công nhân.
Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA vừa cấp phép sử dụng khẩn cấp cho vaccine ngừa COVID-19.
Do hãng dược Moderna của Mỹ sản xuất.
Như vậy, vaccine này đã trở thành vaccine ngừa COVID-19 thứ hai được đưa vào chương trình tiêm chủng tại nước này.
Cùng với vaccine ngừa COVID-19 của Pfizer-BioNTech, vaccine của Moderna sẽ được phân phối đến các trung tâm tiêm chủng của Mỹ.
Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Mỹ cho biết có 5,9 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 của công ty Moderna.
Đã sẵn sàng được phân phối trên toàn nước Mỹ vào các ngày 21, 22 và 23 tháng 12.
Sau khi được Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA cấp phép.
Thưa quý vị, với gần 10 triệu ca nhiễm virus SARS-CoV-2 và nền kinh tế bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Ấn Độ đang phải đối mặt với thách thức lớn nhất từ trước đến nay.
Đó là sẽ phân phối vaccine COVID-19 như thế nào.
Tại một đất nước có diện tích rộng lớn với số dân trên 1 tỷ người. Với mạng lưới tiêm chủng rộng lớn và giàu kinh nghiệm, Ấn Độ sẽ tận dụng những lợi thế sẵn có của mình để triển khai tiêm phòng COVID-19 cho trên 1,3 tỷ dân. Lời khẳng định đầy tự tin của Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi là hoàn toàn có căn cứ khi Ấn Độ, quốc gia nổi tiếng với
Không biết điều đó sẽ xảy ra như thế nào.
Chúng tôi cần thêm nhân viên y tế để quản lý vaccine.
Nhưng trong khi các nhân viên y tế đang ngày đêm triển khai các mũi tiêm.
Vậy ai sẽ là người đảm nhiệm công việc thường ngày của họ với bệnh nhân?
Một lo ngại nữa là việc triển khai tiêm chủng ngừa covid mười chín.
Có thể rơi vào tình trạng hỗn loạn nếu thiếu nhân sự.
Và những người xếp hàng dài bên ngoài phòng khám sẽ bị từ chối tiêm vaccine. Chuyển sang các thông tin khác, một vụ đâm xe liên hoàn liên quan tới 66 ô tô trên đường cao tốc ở bang Pennsylvania.
Chặn trong nhiều giờ. Chính quyền địa phương phát đi khuyến cáo yêu cầu người dân ở nhà và không di chuyển.
Trừ khi có việc hoàn toàn cấp thiết.
Nước Mỹ hiện đang trải qua trận bão tuyết mang tên Gain.
Đã khiến ít nhất 5 người thiệt mạng.
Tuyết rơi dày phủ trắng khu vực Đông Bắc và đang dần dần di chuyển tới bờ đông.
Với những khu vực tuyết rơi tới một.
Hai mét. Hàng chục nam sinh ở Nigeria đã được trở về nhà.
Một ngày sau khi các em được lực lượng an ninh giải cứu.
Trong một vụ bắt cóc do phiến quân Boko Haram tiến hành ở miền Tây Bắc nước này.
Những em học sinh được giải cứu đã được đưa về nhà bằng xe buýt.
Nhiều em lộ rõ vẻ mệt mỏi, song nhìn chung sức khỏe đều ổn định.
Các em nằm trong số hàng trăm học sinh bị phiến quân Boko Haram bắt cóc.
Ở một trường trung học ở bang Katsina tối hôm 11 tháng 12 vừa qua.
Tới ngày 17 tháng 12, lực lượng an ninh Nigeria thông báo đã giải cứu gần 350 học sinh.
Sau vụ việc, tất cả các trường phổ thông ở bang Katsina đã phải đóng cửa.
Có nguồn tin cho rằng vẫn còn một nhóm học sinh khác vẫn đang bị giam giữ.
các em hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé